Ngày 25 tháng 12 tại tỉnh Quảng Ninh, Bộ Ngoại giao hai nước Việt Nam và Lào có buổi tham vấn cấp bộ trưởng.
Và giao lưu hai bộ ngoại giao thường niên lần thứ sáu.
Tham dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Côm Mạ Xít cùng đại diện nhiều cục vụ chuyên môn của hai bộ ngoại giao.
Tại buổi tham vấn, hai bộ trưởng đánh giá cao về sự hợp tác giữa hai bộ ngoại giao ngày càng được đẩy mạnh.
Đặc biệt trong năm 2019 đã có 11 đơn vị của hai bộ tiến hành giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Hai bộ trưởng cũng thông báo cho nhau về chính sách đối ngoại của mỗi nước.
Đồng thời chia sẻ quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có môi trường chiến lược tại châu Á Thái Bình Dương, hợp tác trong ASEAN và vấn đề Biển Đông.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Chủ động và tích cực chia sẻ thông tin, trao đổi quan điểm và phối hợp lập trường ở tất cả các kênh và các cấp.
Góp phần nâng cao vị thế quốc tế của mỗi nước.
Ngay sau buổi tham vấn, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Đã ký chương trình hành động về hợp tác giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Lào.
thúc đẩy hơn nữa công tác ngoại giao kinh tế giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi